Nứt xã hội. So I work in general surgery, and the reality for me is that we're often covering big gaps in the rota. Tôi là bác sĩ phẫu thuật tổng quát. Thực tế là tôi phải làm thay rất nhiều vị trí, dành nửa ngày để xin lỗi các bệnh nhân vì lịch khám của họ bị lùi lại đến 10 tiếng. I spend half my day apologizing to patients for their appointments being postponed, for their operations being delayed. Nhiều bác sĩ của chúng tôi đã chuyển tới Australia, Canada hay New Zealand, nơi họ được tăng lương gấp đôi và có môi trường làm việc tốt hơn. Our doctors are leaving to Australia, Canada, New Zealand, other industries where they feel they can provide better. Tất cả những gì chúng tôi yêu cầu chỉ là được trả mức lương phù hợp hơn và làm sao để dịch vụ hoạt động hiệu quả hơn. All we're asking for is to get back to net neutral, just back to 2008 levels where the service ran more efficiently. Những năm gần đây, sức mua của chúng tôi đã liên tục giảm, tiền lương thậm chí không tăng hoặc chỉ tăng chút ít, trong khi chi phí sinh hoạt lại tăng vọt. I work in a kindergarten and the working conditions are worse and worse, and 2 more years, that's not possible, physically, no. Tôi làm việc ở một nhà trẻ và điều kiện làm việc đang ngày càng đi xuống, phải làm thêm 2 năm nữa là không thể. Giá lương thực và năng lượng tăng cao đã góp phần đẩy mạnh lạm phát và tiếp tục ảnh hưởng trực tiếp đến mức sống của người dân châu Âu cũng như những nơi khác. Ảnh hưởng này đặc biệt nghiêm trọng với những người thu nhập thấp. Trong khi đó, chính phủ một số quốc gia đang phải đối mặt với nhiều thách thức như dân số già, giải quyết tình trạng biến đổi khí hậu, cuộc xung đột tại Ukraine và chấm dứt lệ thuộc vào nguồn cung năng lượng từ Nga. Điều này dẫn đến mâu thuẫn ngày càng tăng trong lực lượng lao động châu Âu, đẩy họ đến quyết định đấu tranh để duy trì lợi.
Ích của mình trong chiếc bánh kinh tế đang dần nhỏ lại. Wages are not keeping pace with either productivity or the cost of living. Tiền lương giờ đây đã không theo kịp năng suất và chi phí sinh hoạt, do đó một số người lao động bắt đầu phản ứng. And so a number of
Họ vừa mới thoát khỏi thời gian đại dịch khó khăn, lại phải đối mặt với tình trạng khẩn cấp về khí hậu và nhiều vấn đề khác.
Những mối lo mà thị trường lao động đang đối mặt là rất lớn.
Sẽ thật sự khó khăn hơn, chẳng hạn như một người lao động tại Italia, Tây Ban Nha hay Hy Lạp sẽ khó đòi hỏi tăng lương hơn, trong khi ngoài kia vẫn còn nhiều người đang thất nghiệp.
Đây không phải là chuyện đang xảy ra với người lao động tại Mỹ, vì ở Mỹ, người lao động đang có lợi thế đàm phán lương cao hơn.
Ở châu Âu thì không như vậy. Vì thế, nó bộc phát ra thành tình trạng bất ổn xã hội hiện nay.
Hậu quả nhãn tiền không khó để nhận ra với việc ngành hàng không điêu đứng.
Các cuộc đình công trong ngày 20-21 tháng 4 đã khiến hàng loạt sân bay lớn ở Đức phải đóng cửa, gây ảnh hưởng đến hàng trăm nghìn hành khách.
Tại Anh, các cuộc đình công trong ngành y tế đã khiến hàng nghìn lịch hẹn phẫu thuật và khám bệnh bị hủy, hàng nghìn trường học phải đóng cửa.
Việc đi lại gián đoạn nghiêm trọng khi tỷ lệ người lao động đình công trong các lĩnh vực giáo dục, giao thông ngày càng tăng.
Còn ở Pháp, chuỗi ngày biểu tình và đình công nhằm phản đối luật hưu trí sửa đổi mà Tổng thống Emmanuel Macron vừa ký thông qua đang nhấn chìm nước này trong mệt mỏi.
Tại nhiều thành phố lớn từ Paris đến Lyon hay Nantes, bạo lực liên tiếp bùng phát giữa những người biểu tình và cảnh sát, thể hiện bức tranh rạn nứt xã hội sâu sắc.
Vòng xoáy bất ổn về kinh tế và địa chính trị vẫn đang tiếp diễn, trong khi thị trường lao động bị thắt chặt và lạm phát tăng cao.
Đang tác động trực tiếp tới đời sống và thu nhập của người dân châu Âu.
Đặt các chính phủ EU vào bài toán cấp bách ngay lập tức, bài toán trấn an toàn dân, giảm căng thẳng xã hội.
Bởi các công đoàn sẵn sàng lên kế hoạch cho những chiến dịch đình công dài hạn tiếp theo.
Đặc biệt là vào ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 tới, cho đến khi những quyết sách phù hợp hơn được đưa ra.
Xuất hiện trên truyền hình hôm 17 tháng 4, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết đã thấy được sự phẫn nộ của người dân về vấn đề cải cách hưu trí.
Biểu hiện bởi các cuộc biểu tình kéo dài suốt hơn 3 tháng qua.
Song khẳng định dự luật cải cách là cần thiết, đồng thời cam kết sẽ đưa ra các biện pháp hàn gắn đất nước.
Thật đáng tiếc khi các cải cách đã không thể nhận được sự đồng thuận dù đã trải qua nhiều tháng tham vấn.
Đây là dự án vĩ đại mà tôi mang đến trước các bạn để chúng ta cùng nhau xây dựng và lấy lại động lực cho quốc gia.
Thông qua đối thoại xã hội, chúng ta sẽ thảo luận về các biện pháp tăng lương, cải thiện điều kiện làm việc, hệ thống giáo dục, y tế, tư pháp.
Chúng ta sẽ có 100 ngày để hòa giải, thống nhất.
Ấp ủ tham vọng và hành động để phục vụ đất nước.
Tuy nhiên, ngay khi phát biểu được đưa ra, đám đông người biểu tình đã tụ tập bên ngoài các tòa thị chính trên khắp nước Pháp, hô vang các khẩu hiệu phản đối dự luật.
Các đảng và đoàn thể đối lập cũng cho rằng kế hoạch của ông Macron là đòn đánh tiêu cực vào mô hình phúc lợi của đất nước. Artificial.
Các chính phủ dường như vẫn bị mắc kẹt trong hệ tư tưởng rằng họ không thể tăng thuế đáng kể.
Và do đó, họ tự.
Áp đặt cho mình một sự hạn chế giả tạo đối với khả năng trả lương cao hơn.
Bên cạnh đó, vẫn còn quan ngại trong một số nhóm chính trị về mức chi tiêu công, mức thuế, mức dịch vụ công.
Vì vậy, chúng ta vẫn đang chứng kiến những nỗ lực làm giảm tiền lương xã hội. Trong trường hợp của nước Pháp là về quyền lợi lương hưu.
Pháp là một quốc gia giàu có và nhờ năng suất lao động tăng trong 10 năm qua, Pháp có thể dễ dàng duy trì chế độ lương hưu ở mức hiện tại.
Mà không cần phải làm những gì mà Tổng thống Macron đang cố gắng làm.
Điều đó chỉ làm tăng gấp đôi cơn phẫn nộ từ những người lao động.
Theo giới chuyên gia, những yêu cầu của người biểu tình phần lớn là những điều chính phủ của các quốc gia khó có thể thực hiện nhanh chóng, thậm chí là không thể thực hiện.
Điển hình như vấn đề người lao động đòi tăng lương.
Tại nước Anh, chính phủ đang phải theo đuổi chính sách thắt lưng buộc bụng, ưu tiên giải quyết vấn đề lạm phát nên không thể tăng lương.
Vì điều này sẽ thúc đẩy lạm phát.
Nỗ lực đề xuất tăng lương khoảng 5% nhanh chóng bị các nghiệp đoàn từ chối.
Và đòi hỏi mức tăng lương cao hơn so với lạm phát hiện đạt 10,5%.
Suy thoái kinh tế, lạm phát cao kỷ lục hai chữ số, làm trầm trọng thêm khủng hoảng chi phí sinh hoạt, thu nhập giảm dẫn đến đình công tại Anh.
Thực tế là những người đi đình công cũng phải đối mặt với rủi ro rơi vào tình cảnh còn tệ hơn cả trước đó.
Bởi ngày nào đình công, nghĩa là ngày đó không có lương.
Vấn đề sâu xa hơn mà nước Anh đang đối mặt là sự thiếu hụt nhân lực mang tính chiến lược.
Thực tế là các cuộc đình công gần như.
Không bao giờ kết thúc với một bên chiến thắng.
Sẽ luôn phải có sự thỏa hiệp.
Những người lao động cần chính phủ phải có hành động thực chất nào đó để giải quyết vấn đề.
Vâng, có thể thấy các bên liên quan trong làn sóng biểu tình ở châu Âu đều cho thấy lập trường cứng rắn, khó thỏa hiệp.
Trong bối cảnh thế giới đầy biến động, các cường quốc thêm nhiều gánh nặng do vòng xoáy bất ổn kinh tế xã hội.
Đặc biệt là người lao động đang từng ngày phải hứng chịu cảnh sống khốn khó hơn.
Giới chuyên gia nhận định, triển vọng tìm ra giải pháp cho những bất mãn trong xã hội ở các quốc gia châu Âu hiện nay sẽ còn vẫn rất mờ mịt. Đến đây bản tin An ninh thế giới hôm nay cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.